Tại Bình Định, một số lượng lớn hàng mỹ phẩm có dấu hiệu làm giả vừa bị phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh phát hiện và thu giữ.
Kiểm tra đột xuất cơ sở sản xuất mỹ phẩm tại công ty trách nhiệm hữu hạn mỹ phẩm Lê Thị tại phường Hoài Hương, thị xã Hoài Nhơn do bà Lê Thị Hằng làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này đang sản xuất mặt hàng kem trộn có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu và bao bì của các loại mỹ phẩm khác.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan đến ngành nghề sản xuất cũng như nguồn gốc của các loại nguyên liệu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ gần 20.000 hộp mỹ phẩm các loại, giá trị ước khoảng gần 1 tỷ đồng.
Hôm qua 15 tháng 11, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị đã liên tiếp phát hiện bắt giữ 3 vụ vận chuyển hàng lậu.
Vào lúc 1 giờ sáng tại đường Tôn Thất Thuyết, thành phố.
Tổ công tác phát hiện xe ô tô do Nguyễn Quốc Cường sinh năm 1973 điều khiển có 240 chai rượu ngoại.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp đó vào lúc 3 giờ sáng, tại đường Trần Cao Vân, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện một xe ô tô do Nguyễn Giáo Nhật sinh năm 1991 điều khiển.
Có 516 chai rượu ngoại không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đến 5 giờ sáng cùng ngày, kiểm tra một xe tải tại đường Trần Bình Trọng.
Lực lượng cảnh sát kinh tế phát hiện trên xe có 20.000 kg đường trắng nhãn hiệu Sugar.
Theo khai nhận của lái xe, số đường nói trên không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và được vận chuyển cho bà Nguyễn Thị Phương Lan, trú tại thành phố Đông Hà.
Hiện các vụ việc đang tiếp tục được củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Càng gần Tết thì tình hình buôn lậu càng diễn biến phức tạp.
Các đối tượng buôn lậu sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Và mới đây, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang vừa liên tiếp bắt giữ.
Hai vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Được các đối tượng ngụy trang là người đi giao hàng và mua bán rau.
Chiều ngày 15 tháng 11 tại bến đò Trợ Thủ, huyện Chợ Mới.
Lực lượng chức năng phát hiện một xe mô tô không biển kiểm soát.
Chở gần 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, tại khu vực bến đò Hòa An.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát đường thủy tiếp tục phát hiện.
Tạm giữ một xe mô tô chở hai giỏ sách bên trong.
Có chứa 590 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được ngụy trang là người mua bán rau.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai đến thừa nhận là chủ sở hữu.
Phương tiện và số thuốc lá lậu trên.
Tổ công tác lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tăng vật.
Để tiếp tục xác minh xử lý theo thẩm quyền.
Tại tỉnh Bạc Liêu.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh này cho biết vừa bắt quả tang hai xe tải.
Đang chở khoảng 2,4 triệu con tôm giống không có giấy kiểm dịch.
Tối ngày 14 tháng 11, tổ công tác của phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bạc Liêu.
Tiến hành kiểm tra một xe tải đang đỗ trên tuyến quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận thị xã Giá Rai.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe đang chở 300.000 con tôm giống.
Không có giấy kiểm dịch ra khỏi địa bàn tỉnh.
Trước đó, tổ công tác cũng phát hiện một xe ô tô tải khác đang chở 2,1 triệu.
Con tôm giống không có giấy kiểm dịch.
Phòng Cảnh sát môi trường ra quyết định xử phạt đối với hai tài xế.
Và tiến hành tiêu hủy toàn bộ số tang vật.
Thưa quý vị, với nhu cầu giải trí học tập trên nền tảng trực tuyến.
Như là Netflix, Canva hay là Spotify ngày càng cao.
Nhiều hội nhóm trên mạng xã hội đã và đang giao bán những tài khoản dịch vụ số.
Với giá chỉ từ vài chục nghìn.
Điểm chung của các bài viết giao bán tài khoản như thế này.
Là giá mua rẻ hơn rất nhiều.
So với giá bán chính thức.
Mặc dù số tiền không lớn.
Thế nhưng nhiều người cũng phải ngậm ngùi nhận trái đắng.
Bởi đây là hành vi của tội phạm mạng.
Lợi dụng sự mất cảnh giác của người tiêu dùng.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thậm chí là cả thông tin người dùng.
Ghi nhận của phóng viên chuyên mục Cảnh giác.
Dạo một vòng quanh các hội nhóm mê phim.
Không khó để tìm thấy các mẩu quảng cáo.
Có nội dung liên quan đến việc giao bán tài khoản Netflix.
Với giá chỉ vài chục nghìn đồng.
Anh Tuấn, một nhân viên văn phòng sinh sống.
Tại quận Đống Đa, Hà Nội chia sẻ.
Từng bị một fanpage tự xưng là trang tin tức.
Của Netflix Việt Nam lừa bán tài khoản sử dụng.
Với giá 20.000 đồng một tháng.
mình đã nghi ngờ mình sắp bảo bọn này
Lại dùng MoMo mà lại không dùng tài khoản nhỉ?
mình đã nghi ngờ rồi nhưng mà thôi không sao
Mình có một 20k thì mình cũng chuyển cho nó thử xem như nào.
Và bây giờ nó đã chặn, bạn không thể nhận được cuộc gọi này.
Không chỉ với những tài khoản.

Một số tài khoản dịch vụ số thông dụng tại Việt Nam khác.
Cũng được giao bán tràn lan trên các trang trợ mạng.
Điểm chung của các bài viết giao bán tài khoản như thế này.
Là giá mua rẻ hơn rất nhiều so với giá bán chính thức.
Một số thủ đoạn tinh vi hơn khi mạo danh đơn vị.
Cung cấp dịch vụ số gửi email cho các nạn nhân tiềm năng.
Nội dung của email này cảnh báo người dùng tài khoản của họ.
Sẽ bị ngưng hoạt động nếu không cập nhật phương thức thanh toán.
Đi kèm đó là một đường link để người dùng.
Điền thông tin của thẻ tín dụng để thanh toán.
Nếu không may chúng ta mua phải những cái tài khoản không rõ ràng.
Thì chúng ta có những rủi ro.
Rủi ro đó là gì?
Rủi ro đó là công ty Netflix có thể là gì?
Có thể là vô hiệu hóa cái tài khoản đó.
Nếu mà công ty phát hiện được là cái tài khoản đó.
Được mua bằng những cái thẻ tín dụng giả.
Khuyến cáo đối với lại những người tiêu dùng.
Sử dụng các cái tài khoản là chúng ta nên tuân thủ.
Cái chính sách của nhà cung cấp.
Không tham gia vào mua bán những cái tài khoản.
Giả, bởi vì những cái hành vi như thế.
Thì chúng ta lại tiếp tay cho những cái đối tượng lừa đảo.
Ở trên mạng. Và biết đâu đấy thì mai kia.
Chúng ta cũng chính là nạn nhân của những cái hành vi này.
Những giao dịch không chính thống.
Nhiều người dùng đã ngậm phải trái đắng.
Dù số tiền không lớn.
Tuy nhiên, chính người dùng sẽ gặp những rủi ro nguy hiểm hơn.
Như bị hách tài khoản, thông tin cá nhân.
Khi thực hiện giao dịch với những đối tượng lừa đảo.
Trên mạng xã hội.
Trước thực.
Trạng này, người tiêu dùng cần hết sức cảnh giác.
Khi mua tài khoản dịch vụ số.
Trên các trang mạng xã hội.
Cách tốt nhất để người tiêu dùng tự bảo vệ bản thân.
Là chỉ nên mua tài khoản.
Từ chính đơn vị cung cấp dịch vụ đó.
Hoặc những trang bán uy tín.
Một đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc qua mạng internet.
Với số tiền cá cược hàng trăm tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Ngay trước thềm World Cup 2022 sắp khai mạc.
Cầm đầu đường dây này là.
Đinh Văn Công Thanh, 39 tuổi.
Trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Cùng nhiều đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ.
Từ tháng 9 năm 2022.
Công an thành phố phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc này với sự tham gia.
Của nhiều đối tượng.
Sau một thời gian thu thập củng cố tài liệu chứng cứ.
Xác lập chuyên án đấu tranh.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng đã huy động hơn.
Cán bộ chiến sĩ phối hợp với.
Các đơn vị nghiệp vụ tiến hành triệt phá.
Bắt khẩn cấp tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Có liên quan gồm Đinh Văn Công Thanh.
Có vai trò chủ mưu cầm đầu.
Và các đối tượng giúp sức đắc lực cho Thanh.
Hoặc các đầu mạng cấp dưới gồm.
Đinh Văn Công Long, Nguyễn Trước.
Cùng chú tại quận Hải Châu.
Ngô Đình Đức, chú tệ quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Và Nguyễn Duy Trung, chú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Hai đối tượng khác bị bắt giữ.
Về hành vi đánh bạc gồm.
Trương Công Huynh, chú tại quận Hải Châu.
Đoàn Sơn chú tại quận Thanh Khê.
Qua khám xét, vật chứng tạm giữ gồm
năm mươi triệu đồng, một ô tô, hai xe máy.
Một máy đếm tiền, sổ sách.
Tính tiền thắng thua cá độ.
Khoảng 7.500 trang tài liệu thể hiện.
Lịch sử cá độ từ ngày 1 tháng mười.
Đến ngày 15 tháng 11 năm 2022.
Với số tiền gần 19 triệu đô la Mỹ.
Quy đổi khoảng 470 tỷ đồng.
ngày hôm nay ngày mười sáu tháng mười một
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng.
Với số tiền hơn 1 tỷ đồng.
trước đó vào sáng ngày mười ba tháng mười một
Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Phá thành công chuyên án, bắt giữ 6 đối tượng.
Trong đường dây tham gia đánh bạc qua mạng.
Bằng hình thức cá độ bóng đá qua trang bóng 88.
Trong đường dây này có bốn đối tượng.
Ở thành phố Từ Sơn gồm.
Nguyễn Duy Tùng, Trần Thị Thơm, Chu Văn Hà.
Và Phạm Văn Mạnh cùng hai đối tượng khác.
Là Nguyễn Văn Anh ở thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Xuân Quỳnh ở huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội. Bước đầu đấu tranh.
Cơ quan công an xác định Nguyễn Duy Tùng.
Là đối tượng cầm đầu quản lý.
Điều hành đường dây từ đầu năm hai nghìn.
Đến nay, để điều hành đường dây.
Tùng sử dụng một tài khoản tổng.
Của nhà cái bóng 88.
Rồi từ đó thực hiện việc chia cắt.
Tạo lập các tài khoản đại lý cấp dưới.
Các đại lý tiếp tục cắt các tài khoản.
Thành viên để giao cho các đối tượng.
Trực tiếp thực hiện hành vi đặt cược cá độ bóng đá.
Trên các website bóng 88.
Quá trình bắt giữ, khám xét.
Cơ quan điều tra đã tạm giữ 15 điện thoại.
Bốn xe ô tô, nhiều thẻ ngân hàng.
Giấy tờ, đồ vật, tài liệu khác.
Có liên quan. Lúc nhận thì em sau em giao cho Thơm và Hà và Vinh thì là giao đô 9 và 10, 9 hoặc 10 tùy từng người. Thì thanh toán theo.
Để triệt phá thành công đường dây.
Nhanh chóng bắt giữ các đối tượng.
Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Triển khai 11 tổ công tác đồng loạt.
Kiểm tra khám xét các địa điểm.
Tại Bắc Ninh, Hà Nội, Vĩnh Phúc.
Với thủ đoạn phạm tội mới, tinh vi.
Các đối tượng liên kết với nhau có tính ẩn danh.
Độ bảo mật cao nên gây khó khăn.
Trong quá trình điều tra. Đây là một trong những cái thủ đoạn khá mới và rất là tinh vi của các loại tội phạm cờ bạc ở trên mạng. Các đối tượng liên kết với nhau thì chỉ là một một và cái tính ẩn danh cũng như là cái độ bảo mật rất là cao. Và bình thường sẽ khó có thể phát hiện được.
Chỉ còn ít ngày nữa.
Vòng bảng World Cup 2022 sẽ diễn ra.
Đây là một trong những giải đấu.
Bóng đá lớn nhất hành tinh.
Và được nhiều người yêu thích mong chờ.
Công an Bắc Ninh khuyến cáo người hâm mộ.
Bóng đá nói riêng, người dân nói chung.
Tuyệt đối tuân thủ pháp luật.
Không tham gia đánh bạc cá độ bóng đá dưới mọi hình thức. Theo như cái dự báo của chúng tôi thì đây cũng là cái thời điểm các cái loại tội phạm sẽ gia tăng các cái hoạt động tổ chức cá cược đánh bạc ở trên mạng. Trước cái tình hình đó thì Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh đã.
Chỉ đạo phòng an ninh mạng và công an các đơn vị địa phương có liên quan thì tập trung nắm tình hình và kiên quyết đấu tranh.
Với cái hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là những hành vi tổ chức đánh bạc.
Đề nghị là mọi người dân.
Không tham gia các hoạt động đánh bạc.
Chúng ta làm sao có một cái mùa World Cup.
Thật sự là an toàn, lành mạnh.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục.
Đấu tranh mở rộng vụ án, làm rõ hành vi.
Phạm tội của các đối tượng trong đường dây.
Để tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
ngày mười sáu tháng mười một
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Sơn La cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Bắt giữ thành công đối tượng Tráng Thị Sò.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, tại địa phận bản.
Pa Cốp, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ.
Đối tượng Tráng Thị Sò sinh năm 1990.
Bị phát hiện bắt quả tang.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm.
túi ma túy, khoảng 8 viên ma túy tổng hợp.
Cùng một số tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Mua số ma túy trên của một người.
Không rõ tên tuổi đang trong quá trình.
Mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hoàng Sĩ Đồng, đối tượng.
Bị công an huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa bị phát hiện và bắt giữ.
Tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Tháng 12 năm 2016.
Do làm ăn thua lỗ, nợ nần.
Lên đến gần 1 tỷ đồng.
Hoàng Sĩ Đồng đến nhà anh họ.
Là ông Hoàng Đình Văn, chú tại thôn 2.
Thị trấn Ia Kha, huyện Iagrai.
Mượn sổ đỏ mảnh đất ở thị trấn Ia Kha.
Để vay tiền hẹn 3 tháng trả.
Tin tưởng và muốn giúp đỡ em.
Trong lúc khó khăn, ông Văn đồng ý.
Tuy nhiên sau đó Đồng đã giả chữ ký.
Của vợ chồng ông Văn làm giấy chuyển nhượng.
Đất của ông Văn sang tên Hoàng Sĩ Đồng.
Và được văn phòng đăng ký đất đai.
Chi nhánh huyện Iagrai chỉnh lý chuyển nhượng.
Ngày 23 tháng 1 năm 2017.
Đồng đến ngân hàng.
Thế chấp sổ đỏ trên vay 320 triệu đồng.
Đầu năm 2019.
Đối tượng đưa gia đình bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào cuộc điều tra vào ngày.
Tháng 2 năm 2021.
Công an huyện Iagrai ra quyết định.
Truy nã đối với Hoàng Sĩ Đồng về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản. Qua thời gian nỗ lực.
Truy tìm, tổ công tác của công an huyện Iagrai.
Phối hợp với công an thành phố Phú Quốc.
Phát hiện và bắt giữ Đồng khi đang.
Đi làm thợ hồ tại một công trình.
Ở ấp Cửa Lấp, xã Dương Tơ.
Thành phố Phú Quốc.
Kính thưa quý vị, cuối năm là thời điểm.
Nhu cầu tiêu dùng hàng hóa của người dân tăng mạnh.
Và đây cũng là thời gian mà hay xảy ra.
Các hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại.
Sản xuất, buôn bán hàng cấm.
Hàng giả diễn biến phức tạp.
Để bình ổn thị trường hàng hóa.
Chiều nay, lực lượng quản lý thị trường.
Thành phố Hồ Chí Minh đồng loạt kiểm tra.
Đột xuất các chợ truyền thống.
Và nhiều cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố.
trưa mười sáu tháng mười một
Tại khu vực đường 3 tháng 2 quận 10.
Tổ công tác đội quản lý thị trường số 3.
thuộc Cục Quản lý Thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiến hành kiểm tra đột xuất.
Sáu cửa hàng kinh doanh đồng hồ.
Chỉ sau 2 giờ kiểm tra, có khoảng 1.200 chiếc đồng hồ.
Bị tạm giữ chủ yếu là hàng nhái thương hiệu.
Và hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo chủ các cửa hàng kinh doanh.
Đa số những đồng hồ này được mua trôi nổi trên thị trường.
Sau đó bán lại cho khách hàng với mỗi chiếc thu lợi.
Từ 30 đến 40% so với giá mua vào.
Theo Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ nay đến cuối năm, đơn vị sẽ tăng cường.
Công tác tuần tra kiểm soát để ngăn chặn.
Và xử lý nghiêm các trường hợp buôn lậu.
Gian lận thương mại tại các địa bàn trọng điểm.
Các chợ đầu mối, trung tâm thương mại.
Các tuyến đường bộ, đường sắt, đường thủy hàng không.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Tổ chức nắm bắt nguồn tin.
Kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Liên quan vụ bé gái 17 tháng tử vong.
Nghi do bạo hành. Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận 7 đã chuyển hồ sơ vụ án.
Cùng nghi phạm Nguyễn Ngọc Phượng.
Tuổi, quê tại Bình Phước.
Cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tp hcm thụ lý theo thẩm quyền.
Trước đó làm việc với công an quận 7.
Phượng khai nhận trông giữ bé gái 17 tháng tuổi.
Với tiền công 5 triệu đồng một tháng.
Từ khi ở với Phượng, bé gái thường xuyên quấy khóc.
Nên Phượng bực bội cộng thêm việc bố bé gái.
Không trả tiền công đúng hẹn.
Do đó Phượng đã nhiều lần dùng tay và cán chổi nhựa.
Đánh vào mặt, tay và chân của bé.
từ ngày ba mươi một tháng mười đến ngày năm tháng mười một
Bé gái quấy khóc thì bị Phượng tát mạnh vào mặt.
Và tác động mạnh vào vùng đầu bé gái nhiều lần.
Có lần Phượng còn dùng bình sữa gõ vào đầu bé gái.
Riêng Trần Trọng Hữu, chồng của Phượng.
Khai nhiều lần chứng kiến vợ đánh bé gái.
Thì có can ngăn.
Tuy nhiên, cách đây khoảng 3 tuần.
Vì bé gái không chịu ăn nên Hữu có đánh vào đùi cháu.
Trước những lời khai và bằng chứng thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7.
Đã bắt khẩn cấp Phượng.
Và làm rõ hành vi của Hữu để xử lý theo quy định pháp luật.
Sáng nay ngày 16 tháng 11.
Khi đang trên đường đi xe máy đi học.
Hai học sinh gặp tai nạn giao thông.
Phải nhập viện cấp cứu.
Trong đó thì một người nguy kịch.
Vụ tai nạn xảy ra trên đường Quách Điêu.
Xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Khoảng 6 giờ sáng cùng ngày.
xe tải biển số năm mươi một c bảy mươi ba nghìn hai trăm hai mươi bảy
Chạy trên đường Quách Điêu.
Hướng từ đường Vĩnh Lộc về ngã Ba Dòng.
Khi đến khu vực ấp 4 xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Thì xảy ra va chạm với xe máy.
biển số 59 va năm nghìn sáu trăm bảy mươi năm.
Do hai học sinh nữ chở nhau.
Chạy hướng ngược lại.
Cú tông mạnh khiến chiếc xe máy văng xa.
Hai em học sinh bị thương rất nặng.
Được tài xế xe tải cùng người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Ghi nhận tại hiện trường.
Chiếc xe máy hư hỏng bể phần đầu.
Nằm trên vỉa hè.
Chiếc xe tải móc phần đầu bên trái.
Nằm bên đường xe máy.
Trên đường có vết phanh bánh kéo dài.
Nạn nhân gặp tai nạn là hai chị em ruột.
Đang chở nhau đến trường đi học.
Lực lượng chức năng sau đó có mặt xử lý hiện trường.
Lấy lời khai, trích xuất camera an ninh quanh khu vực.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn xe tải và xe máy.
Kính thưa quý vị.
Bộ Chỉ huy Quân sự Trà Vinh cho biết.
Vừa xử lý an toàn một quả bom nặng hơn 112 kg.
Còn nguyên ngòi nổ.
Ở khu vực ao nuôi tôm của người dân.
Trong lúc cải tạo ao nuôi tôm của gia đình.
Ông Lê Văn Tuấn, ngụ ấp Định An.
Xã Đông Hải, huyện Duyên Hải.
Phát hiện một quả bom dài hơn 1 mét.
Nặng hơn 112 kg.
Ban chỉ huy quân sự huyện Duyên Hải.
Phối hợp với lực lượng công binh.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Trà Vinh.
Tiến hành thu gom xử lý.
Theo Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Trà Vinh.
Quả bom trên do Mỹ sản xuất.
Sót lại trong thời kỳ chiến tranh.
Và còn nguyên ngòi nổ.
Sau khi xử lý an toàn.
Lực lượng công binh đã đưa quả bom.
Về trường bắn huyện Tiểu Cần tập kết.
Để chờ lực lượng công binh quân khu 9.
Đưa đi hủy nổ theo quy định.
Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Vừa bắt giữ Trương Thị Thùy.
Sinh năm 1981.
ngụ tại xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải.
Tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin điều tra.
từ năm hai nghìn mười bốn
Trương Thị Thùy bắt đầu mở các dây hụi.
Và mời gọi người dân trên địa bàn tham gia chơi hụi.
Với các hình thức như hụi tháng, hụi nửa tháng, hụi 10 ngày.
đến năm hai nghìn mười tám
Một số hụi viên đã hốt hụi không đóng tiền hụi chết.
Hoặc đóng trễ.
Dẫn đến Trương Thị Thủy mất cân đối về tài chính.
Không có khả năng lấp tiền hụi.
Nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các hụi viên.
Trương Thị Thùy đã mạo danh các hụi viên.
Để hốt hụi bán hụi khống cho hụi viên.
Nhằm chiếm đoạt số tiền trên 2,5 tỷ đồng.
Đến ngày 19 tháng 10 năm 2021.
Trương Thị Thùy tuyên bố vỡ hụi.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.